Bộ Công Thương nghiên cứu hai phương án biểu giá bán lẻ điện.
Phương án tính điện một giá đang nhận được nhiều sự quan tâm của chuyên gia và dư luận.
Đã hoàn tất kết luận điều tra vụ cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương Vũ Huy Hoàng.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi chúng tôi vừa điểm qua những nội dung đáng chú ý sẽ có trong 60 phút sắp tới của chương trình ngày hôm nay.
Vâng, một trong những nội dung đó chính là vấn đề tiền điện tăng cao đột biến trong thời gian vừa qua.
Thì hiện vẫn đang nhận được nhiều sự quan tâm của dư luận.
Trước những phản ánh của dư luận thì hiện nay Bộ Công Thương đang cho biết là đang nghiên cứu hai phương án biểu giá bán lẻ điện.
Và trong tiểu mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, cùng với những phân tích bình luận của khách mời.
Sẽ đem lại cho quý vị những thông tin bổ ích.
Mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Và mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là tiểu mục Cư dân mạng.
Thưa quý vị và các bạn.
Mại dâm là tệ nạn xã hội trái với đạo đức, thuần phong mỹ tục của dân tộc.
Ảnh hưởng xấu đến sức khỏe, trật tự an toàn xã hội và gây ra nhiều tác hại về mọi mặt.
Và mới đây, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an phường Bến Nghé.
Vừa ập vào khách sạn 4 sao ở quận 1 bắt quả tang ba người mẫu bán dâm với giá từ 18 cho tới 30.000 đô la Mỹ.
Vâng, mua dâm bán dâm là hành vi bị cấm ở Việt Nam.
Mua dâm bán dâm vẫn là một hoạt động phạm tội.
Người có hành vi mua bán dâm sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Vụ việc này đã khiến cho một bộ phận không nhỏ cộng đồng mạng quan tâm và đang gây chấn động khắp các trang mạng xã hội.
Mới đây, thông tin ba người mẫu bán dâm với mức giá 18.000 đến 30.000 đô la Mỹ bị bắt quả tang.
Trong lúc phục vụ khách tại một khách sạn 4 sao ở quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh đang gây chấn động khắp các trang mạng xã hội.
Đáng chú ý, một trong ba người mẫu bị bắt quả tang được cho biết là hoa hậu người Việt tại nước ngoài.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Nhiều câu hỏi được đặt ra về mức thu nhập của chính những người mua bán dâm này.
Dễ kiếm quá mà, 18 đến 30 ngàn đô la, tương đương 200 đến 660 triệu đồng rồi.
Các đại gia chắc kiếm tiền cũng quá nhiều.
Kinh khủng, một lần mua dâm giá 30.000 đô la Mỹ, công khai xem đại gia nào, làm nghề gì, thu nhập ngày bao nhiêu mà tiêu xài sang như vậy.
Thời buổi dịch bệnh kinh tế khó khăn vậy mà một số người dám bỏ hơn nửa tỷ bạc.
Giá đi khách của các chân dài trong đường dây mại dâm mà công an khám phá những năm gần đây từ vài ngàn đến vài chục ngàn đô.
Khiến nhiều cư dân mạng ngỡ ngàng đến khó tin.
Một cán bộ phòng chống tệ nạn của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh từng tham gia bóc gỡ những đường dây mại dâm cao cấp hé lộ.
Các đối tượng chăn dắt có nhiều cách thức để đẩy giá cho các cuộc vui chân giải đại gia.
Chính vì kiếm tiền dễ dàng và nhanh chóng như thế nên nhiều chân dài nổi tiếng sau một vài lần đi khách đã lột xác thành tú bà.
Và từ những vụ công an khám phá các đường dây mại dâm cao cấp đã cho thấy hình thành nhiều nhánh nhỏ vô cùng tinh vi phức tạp như hình thức đa cấp.
Có bị bắt thì cũng phạt hành chính chứ không bị đưa vô trại phục hồi nhân phẩm.
Còn người mua dâm, đa số đại gia doanh nhân, nhưng vì có luật bảo vệ người mua dâm vì nhân đạo nên càng mua dâm bất chấp.
Tiền nhiều để làm gì hả bạn? Có người cần cù cả đời cũng không dư nổi cái xe căn nhà.
Còn có những ông bà siêu giàu, hàng ngày ngủ dậy chỉ nghĩ cách để tiêu tiền mà mãi cũng không hết.
Tại sao không công bố tên người mua dâm và người bán? Có như vậy mới mong hạn chế được các đại gia ăn no ấm cật.
Số tiền quá lớn, nhiều người dân làm cả đời cũng không bao giờ.
Quan chức năng sẽ làm rõ, công khai người môi giới và mua bán.
Mua dâm, bán dâm vẫn đang là hành vi bị cấm ở pháp luật Việt Nam.
Theo đó, mua dâm bán dâm vẫn là một hoạt động phạm tội.
Và người có hành vi mua bán dâm sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Theo chuyên gia tâm lý, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Tiệp, trưởng khoa nhân học, Trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn Thành phố Hồ Chí Minh.
Một hiện tượng mới trong xã hội phát triển là hình thành một tầng lớp mới gọi là đại gia.
Họ giàu có nhờ những nguồn này nguồn khác, kể cả lao động hay bất chính.
Từ đó nảy sinh nhu cầu mua dâm chân dài.
Đáp ứng lại điều đó, một số người mẫu diễn viên hình thành các nhóm bán dâm cao cấp.
Do tham tiền bạc, đạo đức xuống cấp, đã sẵn sàng bán mình để lấy nguồn tiền lớn từ túi đại gia.
Vì thế, không chỉ phạt gái mại dâm mà còn phải xử phạt thật nặng những người đi mua dâm nói chung.
Và những người mua dâm thuộc tầng lớp đại gia nói riêng.
Theo luật pháp hiện hành, hành vi mua bán dâm.
Chỉ bị truy tố trách nhiệm hình sự trong trường hợp cố tình lây nhiễm HIV cho người khác.
Còn lại sẽ bị xử phạt hành chính hoặc áp dụng các biện pháp giáo dưỡng tại xã phường, thị trấn.
Hoặc đưa vào cơ sở chữa bệnh.
Chính vì thế, những sự việc trên chưa được xử lý một cách triệt để.
Cư dân mạng mong mỏi cần tăng chế tài xử lý nghiêm để răn đe hành vi tổ chức môi giới mua bán dâm.
Loại bỏ hình thức tổ chức mại dâm khỏi đời sống xã hội.
Xung quanh vụ việc mua bán dâm lên tới hàng ngàn đô.
Quan điểm suy nghĩ của bạn như thế nào?
Hãy cùng tương tác và chia sẻ với chúng tôi trên trang fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, từ ngày 1 tháng 8 tới đây thì tất cả xe kinh doanh vận tải sẽ phải đổi sang biển màu vàng. Đây là nội dung đang nhận được sự quan tâm.
Chú ý đặc biệt trong dư luận trong nhiều ngày qua. Vâng, vì sao cần phải đổi sang biển màu vàng và vì sao các chuyên gia giao thông lại ủng hộ quy định này và coi nó như là một bước tiến trong công tác quản lý nhà nước về giao thông?
Ghi nhận về vấn đề này trong câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Thế nhưng mà thực tế thì chỉ có thể cấm được xe taxi.
Bởi vì xe taxi thì rất là dễ nhận diện với những cái logo của các hãng taxi được in thẳng trực tiếp lên xe.
Còn đối với xe hợp đồng thì rất khó nhận diện.
Và từ đó thì đã xuất hiện những cái phù hiệu kinh doanh vận tải và những logo xe hợp đồng được dán ở kính trước và kính sau.
Thế nhưng mà trong trường hợp mà tài xế không thực sự hợp tác và tìm các biện pháp chống đối.
Thì cũng không thể phát hiện ra những xe này khi những xe này đi vào những tuyến phố cấm.
Và đây chỉ là một trong những cách chống đối của những tài xế.
Những tấm phù hiệu kinh doanh vận tải có thể gắn nam châm và có thể bóc ra bất cứ lúc nào để dễ dàng đi vào các tuyến phố cấm.
Và đó cũng chỉ là một trong những thực tế đơn giản để chúng ta cần có những biện pháp quản lý chặt chẽ hơn nữa.
Hoạt động kinh doanh vận tải hiện nay và với quy định đổi biển xe kinh doanh vận tải sang màu vàng từ mùng 1 tháng 8 tới đây.
Sẽ giải quyết triệt để được tình trạng này.
Các cái khu cấm thì xe dù thì khi vắng công an giao thông thì người ta vẫn tạt vào để lấy khách.
Để cho giao thông người ta dễ nhận biết hơn.
Vì là bây giờ xe dù xe ấy là xe cóc mà không đều biển là nó hỗn loạn trong thị trường.
Thì là người ta là chuyển đổi cái biển vàng để cho bên giao thông người ta dễ kiểm.

Việc áp dụng quy định này vào thực tiễn sẽ giúp các cơ quan quản lý nhà nước dễ dàng giám sát luồng tuyến.
Quản lý các xe qua hệ thống dữ liệu thiết bị giám sát hành trình.
Đặc biệt sẽ giúp rất nhiều cho công tác tuần tra xử lý vi phạm trên đường.
Từ đó có giải pháp định hướng về quy hoạch hạ tầng giao thông.
Là cơ sở quan trọng để quản lý xe hợp đồng trá hình.
Tiến tới xóa bỏ xe dù bến cóc, lập lại trật tự an toàn giao thông.
Tuy nhiên, hiện vẫn còn nhiều ý kiến tranh luận khi áp dụng quy định này với loại xe hợp đồng điện tử.
Khi mà trên lý thuyết đây là loại hình kinh tế chia sẻ.
Tận dụng phương tiện khi nhàn rỗi, kinh doanh bán thời gian.
Đầu tiên là ta phải tổng thể ta đạt được đã.
Đã là kinh doanh vận tải thì ông phải có một biển màu vàng, chữ đen.
Còn một bộ phận gọi là chia sẻ.
Thì cái đó ta sẽ có cách giải quyết sau.
Nó là dạng đặc thù.
Lúc đó ta cũng theo đề nghị của từng cá nhân.
Lúc này là cá nhân.
Chứ không phải tổ chức.
Vì anh vào cái là anh còn phải qua một đơn vị vận tải cơ mà.
Anh đăng ký vào đơn vị vận tải chứ không phải anh cá nhân chia sẻ không đâu.
Nếu đúng là chỉ có là tận dụng nhàn rỗi không.
Cái đoạn về sau.
Đặc thù ta tính sau.
Chứ lúc này người ta nêu cái này ra.
Để mà cảm.
Phản bác lại cái việc đổi biển.
Thì theo tôi nghĩ.
Xã hội chưa chắc đã chấp nhận được.
Bên cạnh đó.
Các chuyên gia giao thông cũng lưu ý.
Tiến tới cần có biện pháp quản lý về mặt công nghệ.
Đối với xe kinh doanh vận tải.
Chứ không chỉ dừng lại ở việc quản lý theo trực quan như hiện nay.
Chúng ta cũng cần phải xem xét lại.
Chúng ta nên có những giải pháp quản lý chặt hơn.
Đơn giản hơn.
Đỡ tốn kém hơn.
Chính xác hơn.
Bởi vì tất cả những cái xe.
Bây giờ hiện nay di chuyển.
Đi mét nào.
Đang đỗ ở đâu.
Đang làm gì chúng ta đều quan sát được.
trong những điều kiện hiện nay chúng ta sẽ có thể tìm ra những cái xe này
Với những giải pháp.
Mà quản lý hiện đại.
Chúng ta vẫn có thể vận hành các cái giải pháp.
Mà cổ điển.
Để chúng ta cùng phối hợp.
Kiểm soát các an toàn.
Cho các phương tiện kinh doanh vận tải.
Về lộ trình.
Thông tư quy định các xe kinh doanh vận tải đăng ký mới.
Sẽ bắt đầu chuyển sang màu vàng từ ngày 1 tháng 8 tới đây.
Ngoài ra, đối với các phương tiện kinh doanh hoạt động.
Trước ngày thông tư 58 có hiệu lực.
Sẽ phải chuyển đổi sang biển vàng.
Trước ngày 31 tháng 12 năm 2021. Thưa quý vị và các bạn, vấn đề tiền điện tăng cao đột biến trong thời gian qua hiện vẫn đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của dư luận.

Giá bình quân là bao nhiêu? Vâng, ông có thể phân tích cụ thể hơn với cái phương án là 5 mức như vậy thì là nó không hợp lý ở điểm nào và hợp lý ở điểm nào đúng không ạ? Thì theo tôi được biết ấy, thì điện là một lĩnh vực độc quyền, mà đã là lĩnh vực độc quyền thì nhà nước chỉ có kiểm soát nó bằng cách gì? Bằng công cụ giá. Là vì đối với những doanh nghiệp độc quyền, người ta lợi dụng cái vị thế độc quyền để người ta nâng giá lên, người ta thu lợi nhuận, gây thiệt hại cho người tiêu dùng.
Thế thì bất kỳ một quốc gia nào trên thế giới.
Hoạt động theo mô hình kinh tế thị trường.
Đối với lĩnh vực độc quyền.
Thì người ta phải kiểm soát và quản lý nó bằng công cụ giá.
Có nghĩa là tôi định giá cho anh.
Thế thì đối với hiện nay là chính phủ.
Cụ thể là thủ tướng.
Chỉ quyết định cái giá bán lẻ điện bình quân.
Và trên cơ sở cái giá bán lẻ điện bình quân đó.
Thì chính phủ yêu cầu cơ quan quản lý.
Là Bộ Công Thương.
Phải thực hiện chính sách an sinh xã hội.
Bởi vì trong xã hội thì có người giàu và người nghèo.
Cho nên không thể bán một giá.
Thế thì cái bậc giá này làm sao?
Với cái bậc chia làm sao.
Cái bậc thang này là mấy bậc là hợp.
Và điều quan trọng là mỗi bậc.
Để làm sao giá cho nó hợp lý.
Thế thì nguyên tắc là như thế này.
Nguyên tắc là chính phủ quy định.
Giá bán lẻ bình quân là 1.864,4 đồng.
Anh chia bán cho các bậc khác nhau.
Mà để làm sao tổng doanh thu.
Của cái ngành điện.
Với tổng sản lượng của ngày đó.
Phải bằng đúng giá bán lẻ điện.
phải bằng đúng giá bán lẻ bình quân

Thì tôi lấy một ví dụ thế này.
Có một cái kính.
Giá bình quân nó là 1 đồng.
Ông bán cho năm đối tượng khác nhau.
Nhưng để làm sao tổng doanh thu.
Của nó phải là 5 đồng.
Nhưng bán cho những bậc khác nhau, đối tượng khác nhau.
Thì phải giá khác nhau.
Thì đối tượng thứ nhất ông bán giá thấp hơn 1 đồng.
Đối tượng thứ hai thấp hơn 1 đồng.
Thì đối tượng thứ ba phải cao hơn 1 đồng.
Đối tượng thứ tư cao hơn một đồng.
Và đối tượng thứ năm phải cao hơn đầu.
Có nghĩa là tổng doanh thu của năm cái kính đó.
Bán theo những giá khác nhau.
Trong cái chuyên ngành về giá tôi gọi là phân hóa giá.
Thì để tổng doanh thu năm cái giá đó.
Bán những giá khác nhau.
Chia cho 5 cái kính phải bằng một đồng.
Thế thì cái đó là vấn đề quan trọng.
Thế thì hiện nay thì có rất nhiều quan điểm khác nhau.
Với cái bậc thang lũy tiến.
Là 6 bậc như vậy.
Thì cái tổng doanh thu trên tổng sản lượng.
Thì có lợi cho nhà đèn.
Thế thì cái điều này anh phải kiểm định thực tế.
Thế thì về quan điểm cá nhân tôi.
Thì hiện nay người ta chia thành 5 bậc.
Thì ta phải xem xét xem với năm bậc đó.
Thì cái tổng doanh thu.
Chia cho tổng sản lượng có bằng giá bình quân hay không.
Nếu cao hơn giá bán lẻ điện bình quân.
Thì nhà đẻ được lợi.
Nhà đèn không quyết định mà.
Còn nếu thấp hơn thì nhà đèn thiệt và người tiêu dùng lợi.
Thế thì bây giờ cái cách tính như thế nào?
Nó có tính chất là một nghiệp vụ.
Trong từng bậc một, ví dụ hiện nay là 6 bậc.
Thì bậc 1 nó bằng.
92% của giá bán lẻ điện bình quân.
Bậc hai nó bằng.
95%, bậc 3 nó bằng.
Cao hơn 8%.
Và bậc cao nhất nó cao hơn.
So với giá lẻ bán lẻ bình quân là 56.
Thế thì bây giờ tổng doanh thu.
chia cho tổng sản lượng có bằng hay không
Thì ta phải xem xét.
Cho nên khi người ta đưa ra hai phương án lựa chọn.
Thì phải nói rằng cơ quan quản lý đã ưu tiên.
Cho người sử dụng.
Trên thế giới hiện nay thì tôi đã nghiên cứu về giá điện tương đối là nhiều.
Thì cũng chưa thấy có một nước nào.
Cho người dân được chọn.
Là một trong hai phương án đó.
Thì đây là lần đầu tiên mà cơ quan quản lý nhà nước.
Đưa ra một cái ưu tiên.
Có nghĩa là ưu tiên cho người sử dụng điện.
Chọn một trong hai phương án đó.
Thì mỗi một phương án có ưu và nhược điểm khác nhau.
Mà nếu cái phương án thứ hai.
Mà anh tính toán một cách chính xác hợp lý.
Thì sẽ đảm bảo cân bằng giữa.
EVN cũng như người tiêu dùng.
Thì sẽ tạo được sự đồng thuận lớn trong xã hội.
Vâng, từ những phân tích và tính toán của ông.
Trên cương vị là một chuyên gia về giá.
Về giá cả thị trường thì.
Ông thấy là ở phương án thứ nhất hay là phương án thứ hai?
Hai phương án nào sẽ đảm bảo cái mức có lợi cho người tiêu dùng?
Hay có nghĩa là tổng doanh thu trên tổng sản lượng.
Nó sẽ tương đương với cái tổng doanh thu đối với giá bán bình quân ạ.
Thế thì bây giờ là.
Đối với phương án 1 hay phương án 2.
Thì người tiêu dùng nào được lợi?
Ta xem đối tượng.
Thì với phương án 1 bán đồng giá.
Vì một giá thôi.
Thì đối với gia đình có thu nhập cao.
Sử dụng nhiều điện.
Thì ta được rất là lợi.
Còn đối với phương án thứ nhất.
Mà đối với người nghèo thì không có lợi.
Mà người nghèo chỉ sử dụng.
Phương án thứ hai có nghĩa là tính theo bậc thang lũy tiến.
Tại vì người nghèo người ta sử dụng cao lắm.
Là 200 số trở xuống.
Thậm chí 50 số, 100 số.
Mà theo bậc thang lũy tiến thì những cái bậc đầu.
Bao giờ cũng thấp hơn giá bán lẻ điện bình quân.
Thế thì chính vì vậy.
Trong cái hiện nay hỏi là người nào được lợi.
Thì từng đối tượng một người có thu nhập cao.
Thì chắc chắn người ta sẽ sử dụng.
Mức giá bán lẻ bình quân hay một giá.
Còn người có thu nhập thấp, người trung bình.
Thì người ta sẽ sử dụng cái bậc thang lũy tiến.
Thế thì trong bối cảnh.
Trong tình hình hiện nay thì.
Với cái quy định này thì theo tôi được biết.
Là Bộ Công Thương người ta bắt buộc.
Anh chọn một trong hai phương án.
Trong quá trình sử dụng điện.
Chứ không phải là trong mỗi một thời kỳ khác nhau.
Anh lại sử dụng phương án này.
Ví dụ mùa hè tôi dùng rất là nhiều điện.
Tôi chọn phương án một.
Nhưng mùa đông thì tôi sử dụng rất ít điện, đúng không?
Thì tôi lại chọn phương án hai, cái đây là bất lợi cho nhà đèn.
Cho nên từ hai cái phương án này.
Chúng ta thấy là cái mặt lợi và mặt hại của nó.
Đối với từng đối tượng một.
Người có thu nhập cao xài nhiều điện.
Thì người ta sẽ chọn phương án đầu.
Tôi xài bao nhiêu giá cũng như vậy.
Nhưng mà nếu tôi chọn phương án hai.
Thì tôi sẽ bị thiệt.
Là vì những phương án đầu thì thấp nhưng những phương án thứ hai.
Càng dùng cao.
Thì giá điện càng đắt.
Thì đấy là quan điểm cá nhân của tôi.
Và thực tế bản chất của nó là như vậy.
Vậy thì theo ông, ở góc độ người quản lý.
Thì nên chọn phương án là để người dùng chọn một.
Một phương án để tính giá điện.
Hay là để người dùng có thể là lựa chọn một trong hai?
Song song cả hai phương án.
Công Thương thì đưa ra một vấn đề đúng không?
Bởi vì hai phương án đấy thì hai đối tượng khác nhau.
Phương án 1 đồng giá.
Chỉ có lợi cho những người tiêu dùng rất nhiều điện.
Là vì anh dùng bao nhiêu số đi chăng nữa.
Thì giá vẫn là như vậy.
Còn cái phương án hai là đối thuận lợi.
Đối với những người có thu nhập thấp.
Dùng ít điện.
Như tôi dùng khoảng dưới 50 số, 100 số.
Thậm chí dưới 200 số thì giá nó sẽ khác.
Thế thì trong bối cảnh đó.
Đối với cơ quan quản lý.
Thì ta yêu cầu anh chỉ được chọn một.
Trong hai phương án đó.
Không được thay đổi trong quá trình sử dụng.
Ví dụ tôi nói là mùa hè chúng ta xài rất là nhiều điện.
Ví dụ trời nóng mà bốn mươi mấy độ đúng không?
Trong nhà 39 40 độ thì chúng ta phải dùng điện suốt ngày.
Mà cái sản lượng điện tăng rất là cao.
Cho nên nếu mà anh sử dụng.
Theo bậc thang lũy tiến.
Thì cái tiền điện của mình trả rất là lớn.
Thì trong bối cảnh đó người ta sẽ sử dụng.
Cái giá điện bán lẻ bình quân.
Thế thì chính vì vậy mà cơ quan quản lý.
Cũng chỉ cho phép anh chọn một trong hai phương án.
Chứ không phải tùy từng thời gian một.
Mà anh có những phương án chọn khác nhau.
Thì điều kiện đó, với cái vấn đề đó.
Sẽ gây khó khăn và gây thiệt.
Cho cái cơ quan nhà sản xuất điện.
Thế nếu trong trường hợp mà.
Với mỗi một đối tượng sử dụng khác nhau.
Họ lại sử dụng, họ chọn một cái phương án tính giá điện khác nhau.
Thì liệu cái bức tranh tổng thể khi mà chúng ta quản lý.
Và sử dụng điện, nguồn tài nguyên điện.
Thì sẽ có tác động như thế nào thưa ông?
Ta thấy là cái mục tiêu ấy là để làm sao.
Là cái tổng doanh.
Thì nhà đèn cũng như người tiêu dùng.
Hai bên là cân bằng.
Đảm bảo hài hòa lợi ích, đúng không?
Mà trong bối cảnh đó thì anh là đèn không lỗ.
Thì nhà nước cũng được lợi, nhà nước có thuế, tiền thuế.
Mà anh tiêu dùng vẫn tiêu dùng được.
Thì cuối cùng nhà nước vẫn thu thuế được cái VAT.
Ví dụ như vậy.
Cho nên là trong bối cảnh, trong tình hình hiện nay.
Thì để đảm bảo là vì ngành điện ấy.
Là một cái ngành.
Mà trong bối cảnh hiện nay chúng ta thấy là.
Theo xu hướng thế giới là sẽ sử dụng cái năng lượng tái tạo.
Là điện mặt trời.
Và điện gió có nghĩa là điện quang.
Và nhiệt điện, điện nhiệt.
Đấy, hai cái.
Thế thì tất cả hiện nay chúng ta chủ yếu là sản xuất bằng gì?
Bằng than, bằng dầu, bằng khí.
Là những tài nguyên, là những khoáng thạch.
Tài nguyên hữu hạn.
Không phải là vô hạn, cho nên phải tiết kiệm điện.
Cái thứ hai là trong bối cảnh.
Trong tình hình hiện nay là cái nhu cầu.
Về sử dụng điện thì rất là cao.
Nhưng mà khả năng không đáp ứng được.
Cho nên nhà nước phải khuyến khích.
Và đồng thời trong cái môi trường, trong cái hoàn cảnh.
Xã hội còn có những giai tầng khác nhau.
Có người giàu người nghèo.
Cho nên chính sách của nhà nước cũng chú ý đến là đảm bảo an sinh xã hội.
Cho nên nhà nước phải kết hợp hài hòa.
Thế thì hiện nay xu thế của thế giới.
Là phần lớn người ta sử dụng điện.
Theo cái bậc thang lũy tiến.
Còn bao nhiêu bậc, tính toán như thế nào?
Thì phải đòi hỏi có nghiệp vụ và quá trình thực thi.
Thì mới biết được lợi hay không.
Chứ còn rất ít nước hiện nay thì trên thế giới.
Chỉ có Singapore là cái nước duy nhất.
Sử dụng một giá.
Nhưng đồng thời cái nước thấp nhất.
Là Nhật Bản thì sử dụng là ba bậc, nhất là bảy bậc.
Thì riêng lần đầu tiên tôi thấy.
Bộ Công Thương, cơ quan quản lý.
Đưa ra hai phương án này.
Thì đây là một cái mà theo tôi thấy là.
Một cái ý tưởng cũng tương đối là hay.
Mà cũng là chiều lòng.
Đối tượng tiêu dùng.
Thì tôi thấy đấy một cái đáng hoan nghênh.
Nhưng mà còn cái phương án hai là năm bậc.
Thì theo phương án cũ là năm bậc chia hai kịch bản.
Kịch bản 1 và kịch bản 2.
Thì ta xem từng kịch bản đã hợp lý chưa.
Và năm bậc đã hợp lý chưa?
Đối với Việt Nam 5 bậc, 6 bậc hay 8 bậc.
Thì chúng ta hay là bốn bậc.
Thế thì hiện nay cái ban đầu thì.
Bộ Công Thương có đưa ra 4 phương án.
Phương án thứ nhất là một bậc đồng giá.
Phương án thứ hai là ba bậc.
Phương án thứ tư là bốn bậc.
Phương án thứ ba là bốn bậc.
Phương án thứ tư là năm bậc.
Nhưng người ta chia hai kịch bản.
Thế thì quan trọng nhất là trong từng bậc một.
Thì giá so với giá bán lẻ điện bình quân là bao nhiêu.
Và để tổng doanh thu chia cho tổng sản lượng.
Phải bằng giá bán lẻ điện bình quân.
Đấy là cái chốt mà chúng ta cần phải quan tâm.
Vâng, quan trọng nhất là cái tổng doanh thu trên tổng sản lượng.
Bằng với giá bình quân và đảm bảo lợi ích cho người sử dụng.
cũng như là đảm bảo tiết kiệm được nguồn nguyên liệu
Nguyên liệu đồng thời đảm bảo cho cái lợi ích của nhà đèn.
EVN chứ nếu không thì nhà đèn lỗ.
Thì chúng ta không thể sản xuất được nữa.
Một lần nữa xin cảm ơn những phân tích rất là cụ thể của ông trong chương trình ngày hôm nay.
và tiếp theo chương trình mời quý vị và các bạn
Chúng ta sẽ cùng đến với những nội dung đáng chú ý khác của.